Tỉnh Hưng Yên đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 9 và đón bằng công nhận tỉnh hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự đại hội.
Năm năm qua, các phong trào thi đua yêu nước tỉnh Hưng Yên đã có sức lan tỏa rộng khắp.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 8,38% một năm.
Năm 2020, quy mô kinh tế đạt hơn 100.000 tỷ đồng.
GRDP bình quân đầu người đạt hơn 79 triệu đồng.
Tại đại hội, tỉnh Hưng Yên đã phát động phong trào thi đua yêu nước giai đoạn tiếp theo với chủ đề.
Đổi mới sáng tạo, phát triển toàn diện, nhanh và bền vững.
Thi đua thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, phấn đấu đưa tỉnh Hưng Yên trở thành tỉnh mạnh của toàn quốc.